Đồn biên phòng Lai Hòa thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng là một trong những đồn biên phòng tiêu biểu.
Trong thực hiện chính sách an sinh xã hội trên địa bàn đóng quân.
Đơn vị đã thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân địa bàn ven biển.
Bảo đảm an ninh chính trị, giúp người dân yên tâm sinh sống.
Mô hình trạm y tế quân dân y kết hợp đầu tiên được thực hiện ở đồn biên phòng Lai Hòa.
Ở trạm luôn có cán bộ thường trực 24 trên 24 giờ.
Hàng năm trạm khám chữa bệnh và cấp thuốc cho khoảng 10 lượt người bệnh.
Phòng ở đây là có trạm quân y kết hợp là đóng cũng xa là trạm y tế xã Lợi Hòa Vĩnh Tân, cách hai xã Lợi Hòa Vĩnh Tân thì đường đi xá đi lại cũng khó khăn, nhưng mà trạm quân y đây cũng chăm sóc sức khỏe tốt cho nhân dân trên địa bàn. Ngoài ra là trạm còn khám chữa bệnh cho là cái.
Đồn biên phòng Lai Hòa đã trở thành lực lượng chuyên trách nòng cốt ở địa phương.
Góp phần nâng cao mức sống người nghèo, gắn kết thêm nghĩa tình quân dân nơi vùng biên giới biển.
Xây dựng, củng cố niềm tin của dân vào đường lối, chủ trương của Đảng là mục tiêu.
Là nhiệm vụ của mỗi cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng từ những việc làm cụ thể thiết thực.
Tham gia chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bằng những việc làm thiết thực, hiệu quả.
Là mục tiêu của Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng để nâng cao mức sống nhân dân khu vực biên giới biển.
Mới đây, 400 phần quà đã được trao cho đồng bào nghèo ở đồn biên phòng Lai Hòa.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm truyền thống bộ đội biên phòng và 30 năm ngày biên phòng toàn dân ngày 3 tháng 3. Đồn biên phòng ở đây từ trước tới giờ thì thường xuyên là quan tâm.
Đặc biệt nhất là đồng bào dân tộc thiểu số là chưa biết hiểu biết gì đó. Rồi một số bà con là rất nghèo, thì bà con ở địa phương thì theo tôi biết là bà con nghèo thì nó đa số nó đông.
Thì đồn biên phòng mình thường xuyên là đi đến tận gia đình giúp đỡ.
Thì thậm chí có người đau ốm bệnh thì đồn biên phòng cũng cử cán bộ.
Bên trạm sẽ đến tận nhà để chăm sóc cho bà con.
Qua cái hoạt động này để nhằm thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết quân dân.
Ghi nhận tác giả đối với quần chúng nhân dân đã tích cực giúp cho bộ đội biên phòng.
Trong quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Và cũng đã tạo được hình ảnh tốt đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ, người chiến sĩ quân hàm xanh.
Trong lòng đồng bào các dân tộc nơi biên giới và hải đảo của Tổ quốc.
Vì sự bình yên và phát triển của khu vực biên giới mà những người lính quân hàm xanh.
Không ngừng học tập, phấn đấu, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới vùng biển của Tổ quốc.